Kính chào quý vị và các bạn.
Thị trường chứng khoán có tín hiệu phục hồi sau giai đoạn bán tháo.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất kéo dài cao tốc Bắc Nam thêm 90 km.
Tôm hùm Việt Nam gặp khó khi phải xuất khẩu chính ngạch.
Đây là những thông tin chính sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Thị trường chứng khoán đã giảm hơn 12 điểm trong phiên giao dịch cuối tuần qua.
Việc điều chỉnh này được giới phân tích nhận định là không có yếu tố bất thường.
Và đã có những tín hiệu phục hồi sau chuỗi ngày bán tháo.
Theo Vinacapital, thị trường chứng khoán bị bán tháo trong đợt vừa qua là do nhiều yếu tố cả trong nước và ngoài nước.
Nhà đầu tư lo ngại Ngân hàng Nhà nước Việt Nam có thể thắt chặt đáng kể chính sách tiền tệ.
Để bình ổn tỷ giá đô la Mỹ và Việt Nam đồng, bao gồm cả khả năng tăng lãi suất.
Đây là yếu tố quan trọng nhất khiến thị trường lao dốc.
Tuy nhiên, việc tỷ giá tăng nhẹ gần đây cũng đã khiến tâm lý thị trường trở nên lạc quan hơn.
Các nhà phân tích nhận định.
Việc giảm bán trong thời gian thị trường sụt giảm mạnh là dấu hiệu cho thấy.
Những tín hiệu phục hồi mạnh mẽ trong thời gian tới khi các yếu tố gây ra đợt bán tháo giảm bớt.
Cần sắp xếp tổ chức thi công liên tục khoa học để hoàn thành tuyến truyền tải 500 kV mạch 3.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ để bảo đảm cung ứng đủ điện.
Phục vụ sản xuất kinh doanh và tiêu dùng của nhân dân miền Bắc.
Trong thời gian tới.
Là thách thức lớn nên tiến độ trong khâu đền bù, giải phóng mặt bằng là yêu cầu lớn đặt ra.
Đối với 9 địa phương có tuyến đường dây đi qua.
Theo Ban Quản lý Dự án các công trình điện miền Bắc, công tác giải phóng mặt bằng.
Giải phóng toàn bộ phần chân móng cột phải hoàn thành trước ngày 31 tháng 1 năm 2024.
Giải phóng hành lang tuyến trước ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Vì vậy rất cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của các cấp, các ngành, của địa phương.
Cũng như sự đồng tình.
Ủng hộ của người dân nơi dự án đi qua.
Chỉ còn ít tháng nữa là kết thúc niên hạn giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn hàng chục bộ ngành và địa phương chưa phân bổ hết nguồn vốn đầu tư công.
Ước tính lên tới trên 14.000 tỷ đồng.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, hiện còn 22 bộ, cơ quan trung ương và 31 địa phương phân bổ.
Chưa hết kế hoạch vốn được Thủ tướng Chính phủ giao, vẫn còn hơn 14.
Tỷ đồng vốn đầu tư công chưa được các đơn vị phân bổ.
Con số này tương đương với nguồn vốn đầu tư công trong một năm cho hai địa phương ở nhóm trung bình.
Việc không đưa được nguồn vốn quan trọng này không chỉ lãng phí nguồn lực.
Mà còn gây chậm hoàn thành các công trình, dự án tạo đà tăng trưởng kinh tế.
So với cùng kỳ năm trước, tỷ lệ giải ngân nguồn vốn đầu tư công 10 tháng qua.
đã cao hơn năm trước 5,5%, tương đương hơn 104.000 tỷ đồng.
Đây là nguồn lực rất lớn nhằm tạo đà tăng trưởng.
Theo dự thảo điều chỉnh quy hoạch mạng lưới đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất kéo dài thêm 90 km đến đất mũi Cà Mau.
Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến các địa phương và đơn vị liên quan.
Dự thảo điều chỉnh quy hoạch mạng lưới đường bộ thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Điểm mới trong dự thảo là kéo dài cao tốc Bắc Nam phía Đông tới đất Mũi.
Và bổ sung tuyến cao tốc.
Quảng Ngãi - Kon Tum, đầu tư trước năm 2030. Với 90 km tăng thêm này, cao tốc Bắc Nam phía Đông sẽ dài 2.153 km.
Quy mô 4 đến 10 làn xe.
Như vậy, tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông sẽ xuyên suốt từ cửa khẩu Hữu Nghị Lạng Sơn.
Đến Đất Mũi, xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, Cà Mau thay vì đến thành phố Cà Mau như hiện nay.
Việc điều chỉnh tăng giá điện khiến cả doanh nghiệp và người dân lo lắng khi phải chịu thêm áp lực chi phí.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng.
Nếu giữ giá điện không đủ mức hấp dẫn cho đầu tư và sản xuất điện.
Thì việc thiếu điện, phải cắt điện luân phiên cũng gây ra nhiều tác động.
Theo quy hoạch điện 8 đến năm 2030, tổng công suất các nhà máy điện phục vụ nhu cầu trong nước là trên 150.000 MW.
Theo tính toán, để đáp ứng được nhu cầu điện này, số vốn cho đầu tư mới bao gồm cả nguồn và lưới điện.
Ước tính lên tới 140.000 tỷ đô la Mỹ.
Đây là số tiền vượt quá khả năng đầu tư của nhà nước.
Nên nếu không có một cơ chế giá điện theo sát tín hiệu thị trường.
Cũng như bảo đảm một mức lãi nhất định cho doanh nghiệp.
Rất khó có thể thu hút nguồn lực tư nhân và FDI vào phát triển điện.
Qua đó đảm bảo có đủ điện cho nền kinh tế.
Nhiều chuyên gia cho rằng các nhà đầu tư về điện thì phải có lợi nhuận.
Mà lợi nhuận thu được trên hai yếu tố.
Yếu tố quan trọng thứ nhất là trên giá cơ sở.
Yếu tố thứ hai là trên cơ sở sản lượng điện được phát tối đa.
Theo Bộ Công Thương, hệ thống cảnh báo các mặt hàng có nguy cơ bị điều tra phòng vệ thương mại.
Hiện đang theo dõi đến 170 mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam tại nhiều thị trường.
Bộ Công Thương đã nâng cấp và hoàn thiện hệ thống cảnh báo các mặt hàng.
Có nguy cơ bị điều tra phòng vệ thương mại.
Hệ thống hiện đang tiến hành theo dõi khoảng 170 mặt hàng xuất khẩu sang các thị trường.
Trong đó có nhiều thị trường xuất khẩu chủ lực.
Cũng như những thị trường thường xuyên có các cuộc điều tra phòng vệ thương mại.
Như Hoa Kỳ, EU, Canada, Australia, Ấn Độ.
Khi xác định được nguy cơ phòng vệ thương mại thông qua cảnh báo sớm.
Cục Phòng vệ Thương mại khuyến nghị doanh nghiệp cần tìm hiểu.
Nắm được những thông tin, kiến thức cơ bản về quy định phòng vệ thương mại.
Để hiểu được quyền và nghĩa vụ của doanh nghiệp trong các vụ việc.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam cho biết 10 tháng qua,
Xuất khẩu thủy sản cả nước đạt gần 7,5 tỷ usd.
Giảm 20% so với cùng kỳ năm 2022.
Tuy nhiên, với đà phục hồi như hiện tại,
Xuất khẩu thủy sản năm 2023 có thể chạm mốc 9 tỷ đến 9,2 tỷ đô la Mỹ.
Theo Hiệp hội, mức độ hồi phục doanh số xuất khẩu thủy sản trong thời gian tới.
Phụ thuộc phần nhiều vào hai thị trường chính là Hoa Kỳ và Trung Quốc.
Các đơn hàng từ hai thị trường này đang tăng trở lại.
Nhưng giá xuất khẩu vẫn ở mức thấp hơn so với cùng kỳ năm 2022.
Vì vậy, để nâng cao giá trị đơn hàng xuất khẩu.
Đầu tư vào công nghệ, tăng giá trị chế biến sâu là những giải pháp cần được triển khai ngay.
Để người tiêu dùng tiếp cận được các sản phẩm hải sản phổ biến và cao cấp.
Một số nhà chế biến và kinh doanh thủy sản đang đóng gói sản phẩm kích cỡ nhỏ hơn.
Giá phù hợp với túi tiền của mọi tầng lớp thu nhập để đẩy mạnh tiêu thụ.
Tại Nam Trung Bộ, tôm hùm hiện đang rất khó tiêu thụ.
Trong khi mức đầu tư lại lên đến tiền tỷ khiến người nuôi lo lắng.
đây là sản phẩm có thể được tiêu thụ
Có giá trị kinh tế cao, nhưng hiện nay tốc độ xuất khẩu vào thị trường Trung Quốc đang chậm lại.
Do yêu cầu phải xuất khẩu chính ngạch.
Theo một số hộ nuôi, tôm hùm đã đủ kích cỡ xuất bán từ cách đây 2 tháng.
Tuy nhiên do không bán được nên phải giữ lại tôm trong bè.
Tiền thức ăn cho tôm mỗi ngày lên tới hàng chục triệu đồng.
Các thương lái cho biết, tôm hùm bông đứng đầu về giá trị kinh tế trong số mặt hàng thủy sản nuôi trồng.
Có thời điểm lên đến 2,6 triệu đồng một kg.
Tuy nhiên hiện tại, giá tôm hùm bông vừa rớt xuống chỉ còn 1 triệu đồng 1 kg.
Nguyên nhân là do phía thị trường Trung Quốc vừa siết chặt nhập khẩu tiểu ngạch.
Vừa đưa ra thêm nhiều quy định mới trong việc nhập khẩu tôm hùm bông.
Hiện tại, vượt qua những rào cản trong quy định thương mại xuất khẩu tôm hùm.
Là điều hết sức nan giải cả đối với doanh nghiệp cũng như người nuôi.